Trước tình hình bà con là người địa phương sang Lào làm ăn trở về ngày càng nhiều.
Ngày 29 tháng 3, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế chỉ đạo phải tăng cường cơ sở vật chất, sẵn sàng đảm bảo.
8.500 giường, dự phòng cho đến 10.000 giường để đón người Huế từ Lào về. Hiện nay trên địa bàn tỉnh.
Có 6 khu cách ly tập trung và đang tổ chức cách ly cho khoảng 3.500 người, hầu hết là người Huế.
Từ Lào về. Khu cách ly có đầy đủ các phòng hành chính, phòng khám và khu vực cách ly, điện, nước.